Sau đây sẽ là phần tin chi tiết.
Công an tỉnh Bình Dương vừa đồng loạt ra quân triệt xóa thành công một đường dây cá cược bóng đá qua mạng internet.
Với lượng giao dịch lên đến hàng chục tỷ đồng.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an đã phát hiện đối tượng Đỗ Văn Tâm.
sinh năm 1988, trú tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cùng đồng bọn.
Tổ chức đường dây hoạt động cá cược bóng đá trái phép trên không gian mạng.
Có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Với vai trò cầm đầu, đối tượng Tâm đã liên kết cùng đối tượng Lê Minh Trí.
Sinh năm 1992, quê tỉnh Bến Tre và một số đối tượng khác.
Tổ chức lượng giao dịch cá cược bóng đá do nhà cái giao cho có hạn mức 150.000 đô la Mỹ tiền ảo đánh bạc mỗi ngày.
Để thu hút người chơi, Tâm và đồng bọn mở 17 tài khoản cá cược bóng đá.
Đến thời điểm bị phát hiện bắt giữ, cơ quan công an xác định tổng số tiền các đối tượng sử dụng.
Để giao dịch cá cược bóng đá trên mạng là khoảng 63 tỷ đồng. Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận.
Hành vi phạm tội. Ban chuyên án đang tiếp tục làm việc với các đối tượng có liên quan và tiến hành.
Phong tỏa trên 40 tài khoản ngân hàng mà các đối tượng đã sử dụng vào mục đích cá cược bóng đá.
Đổ thải trên 400 tấn chất thải công nghiệp trái phép ra môi trường, Nguyễn Hữu Tuấn và Phạm.
Quang Sơn cùng chú tại Hà Nội vừa bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố về hành vi xả chất thải trái phép.
Chưa qua xử lý ra môi trường. Vào ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Hà Nam đã bắt quả tang chi nhánh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng giao thông Long Nguyệt, quá trình hoạt động sản xuất bê tông.
Nhựa nóng đã đổ thải trên 400 tấn chất thải công nghiệp trái phép ra môi trường. Quá trình điều tra.
Cơ quan công an xác định Phạm Quang Sơn, phó giám đốc công ty và Nguyễn Hữu Tuấn, quản lý trạm trộn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng giao thông Long Nguyệt là đối tượng trực tiếp thực hiện các hành vi.
Vi phạm pháp luật nêu trên. Cục Quản lý Thị trường của tỉnh Đắk Lắk vừa triển khai lực lượng đồng loạt.
Ra quân kiểm tra các cơ sở kinh doanh buôn bán quần áo rằn ri quân phục không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trên địa bàn, qua đó đã phát hiện hơn 1.200 bộ quần áo rằn ri không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đội quản lý thị trường số 4 đã phát hiện cơ sở kinh doanh quần áo có địa chỉ 45 An Dương.
Phường Đoàn Kết, thị xã Buôn Hồ, bày bán công khai hơn 1.000 bộ quần áo, mũ giản di và thắt lưng đã.
Qua sử dụng. Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở là ông Lê Quang Minh đã không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa. Làm việc với đoàn kiểm tra, ông Minh khai nhận nhập.
Toàn bộ số hàng hóa này từ thành phố Hồ Chí Minh. Cùng ngày, đội quản lý thị trường số 1 cũng đã.
Kiểm tra hai cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, phát hiện hàng trăm bộ quần áo giả.
Di đã qua sử dụng. Cả hai chủ hộ kinh doanh đều chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tuần tra xử lý các trường hợp khai thác vận chuyển cát trái phép hiện đang được lực lượng chức năng.
Của tỉnh Quảng Ngãi đẩy mạnh. Ngoài ra, những biện pháp mạnh như là chôn cống bê tông và đổ các trụ bê.
Tông ở các đầu đường giao thông để ngăn chặn xe ô tô vào khai thác cát trái phép đã được công an.
Triển khai quyết liệt thời gian qua nhằm đấu tranh với tệ nạn khai thác cát trái phép.
Lợi dụng đêm khuya tại địa bàn giáp ranh giữa lòng sông Trà Khúc, các đối tượng dùng máy hút để khai thác trộm cát.
Công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã phục kích, bao vây trắng đêm, bắt giữ nhiều máy hút cát nằm giữa lòng sông.
Rồi tôi lên trên bể tôi mua cát ở Thọ Lộc Tây, rồi dùng bà con dùng sản xuất.
Mà đó lực lượng đi về là gặp lực lượng công an rồi tạm giữ xe.
từ tháng bốn
Từ năm 2023 đến nay, Công an huyện Sơn Tịnh đã sử dụng đồng bộ các biện pháp kéo giảm sâu tình trạng khai thác cát trái phép ở xã Tịnh Hà.
Đã phát hiện xử lý 35 vụ, 38 đối tượng.
Mới đây, công an huyện phối hợp cùng địa phương, phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh sử dụng xe cơ giới đào đường, chôn bi và 26 trụ bê tông.
Tại lối vào 15 con đường các bãi tập kết, khai thác, mua bán trái phép cát trên địa bàn thôn Trường Xuân và thôn Thọ Lộc Tây, xã Tịnh Hà.
Việc chôn bi, trụ bê tông và lắp đặt các biển báo cấm, camera quan sát hiện nay đã ngăn chặn các ô tô vào bãi cát. Ủy ban huyện và công an huyện tổ.
Là rào chắn các bể các đường dân sinh mà tự phát để mà ngăn chặn việc khai thác trái phép. Lợi dụng tình hình khan hiếm cát hiện nay, nhiều người dân đã trộm cát với quy mô nhỏ lẻ.
Công an huyện cũng đã rà soát, tổ chức tuyên truyền, yêu cầu người dân ký cam kết không khai thác cát trái phép. Số người dân và trực tiếp tham.
công an huyện đã giả soát tổ chức tuyên truyền yêu cầu người dân ký cam kết không khai thác cát trái phép
Hiện nay khu vực mỏ cát tại các thôn Trường Xuân và Thọ Lộc đã được tổ chức bán đấu giá.
Doanh nghiệp trúng đấu giá đang hoàn thiện các thủ tục để được cấp giấy phép khai thác.
Công an huyện Sơn Tịnh tiếp tục tăng cường phối hợp tuần tra, chốt chặn 24 trên 24 giờ tại khu vực này để ngăn chặn, xử lý nghiêm tình trạng khai thác cát trái phép.

chủ tịch ubnd tp hà nội trần sĩ thanh vừa ký ban hành kế hoạch truyền yêu cầu người dân kết không khai thác cát trái phép